Hội nghị tổng kết Bộ Tài chính diễn ra vào cuối năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã cảnh báo đó là một trong những lý do khiến doanh nghiệp Việt Nam không thể lớn được.
Vậy đâu là giải pháp căn cơ cho vấn đề này? Câu trả lời sẽ có trong chương trình Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi.
Theo kết quả khảo sát độc lập của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Trong số 2.832 doanh nghiệp cung cấp thông tin về việc chi trả chi phí ngoài.
Quy định khi thực hiện thủ tục hải quan, có 18% doanh nghiệp cho biết có chi trả loại chi phí này.
Tỷ lệ này đã giảm so với năm 2015 là 28% doanh nghiệp.
VnSoft là doanh nghiệp chuyên kinh doanh lĩnh vực công nghệ thông tin, cung cấp các dịch vụ giải pháp thủ tục hành chính cho hàng nghìn doanh nghiệp.
Như kê thuế online, kê khai hải quan online trong lĩnh vực xuất nhập khẩu.
Trong hơn 10 năm làm việc trên thị trường, doanh nghiệp này đã gặp không ít khó khăn khi làm việc trực tiếp với cán bộ hải quan.
Doanh nghiệp này đánh giá.
Vấn nạn này đã giảm so với trước. Trước đây thì đương nhiên là những cái chi phí đó không ai quy định cả. Thì không ai quy định cả. Thì đây, còn bây giờ thì là có áp dụng công nghệ thông tin thì cái việc mà thủ tục làm những cái thủ tục mà.
Kê khai hải quan thì đương nhiên là đã dùng cái hệ thống công nghệ thông tin nên cái việc mà tiết kiệm được về mặt chi phí cho doanh nghiệp là rất là lớn. Có thể thấy được rằng là đã có những chuyển biến rất là tích cực so với năm
Chuyển biến trên nhiều phương diện về sự thuận lợi của thủ tục hành chính, sự công khai minh bạch, dễ dàng trong thông tin.
Và kể cả sự nhũng nhiễu cũng có xu hướng giảm bớt. Nhưng mà cái không gian cải cách vẫn còn rất là nhiều.
Thì chúng tôi thấy rằng là hiện nay ngành hải quan đang có những cái nỗ lực rất là lớn, rất là quan trọng để cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập khẩu.
Theo hướng là tích cực ứng dụng công nghệ thông tin.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, giảm thiểu giấy tờ hồ sơ cho doanh nghiệp và đặc biệt là giảm thiểu sự nhũng nhiễu phiền hà.
Tuy nhiên, có 212 doanh nghiệp cho biết họ phải trả chi phí ngoài quy định trong thực hiện thủ tục quản lý, kiểm tra chuyên ngành.
Có 15% doanh nghiệp cho rằng sẽ bị phân biệt đối xử nếu không chi trả chi phí ngoài quy định khi thực hiện các thủ tục xuất nhập khẩu.
Trong số các doanh nghiệp bị phân biệt đối xử, hình thức phổ biến nhất là kéo dài thời gian làm thủ tục với 93% doanh nghiệp.
Phản hồi cho rằng doanh nghiệp có thể bị gây khó khăn trong lần làm thủ tục lần sau.
Các hình thức phân biệt khác bao gồm yêu cầu giấy tờ, chứng tử không theo quy định là 48% và thái độ không văn minh lịch sự là 41%.
Khoảng 3.100 doanh nghiệp đã phản hồi.
Và đây là một cái tỷ lệ cao nhất từ trước đến nay, cái số lượng doanh nghiệp đông đảo nhất.
Chúng tôi, cơ quan hải quan phối hợp nhưng mà không có bất kỳ một sự can thiệp nào được về kết quả khảo sát.
Và đây là các chuyên gia độc lập người ta khảo sát và có cả cái tổ chức quốc tế người ta giám sát.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái phương pháp rất tốt.
Hiện nay thì còn một số các bộ phận, đặc biệt các cái tuyến mà liên quan trực tiếp đến quyền lợi và lợi ích của các doanh nghiệp.
Ví dụ như là hải quan, ví dụ như là thuế.
Bởi vì như chúng ta được biết, đối với ngành hải quan thì kiểm tra chuyên ngành là một cách mà để tiếp cận với các doanh nghiệp nó cách thường xuyên.
Các cái chi phí mà không chính thức để lót tay, để được việc.
Để được nhanh chóng giữa các doanh nghiệp và một bộ phận công chức đang gây cản trở cái môi trường kinh doanh của chúng ta trong thời gian vừa qua.
Do vậy mà nó có sự cạnh tranh không công bằng ở đây giữa các doanh nghiệp làm ăn chuyên nghiệp, làm ăn công khai và minh bạch.
Do vậy nó sẽ từ hai phía là chúng ta phải hết sức rõ ràng và công khai các cái thủ tục hành chính.
Việc phải trả chi phí không chính thức ảnh hưởng rất lớn đến mức độ hài lòng chung của doanh nghiệp với thủ tục tại cơ quan hải quan.
Giữa hai doanh nghiệp tương đồng về loại hình ngành nghề, quy mô vốn, địa điểm và hình thức thực hiện thủ tục.
Thì doanh nghiệp phải trả chi phí ngoài quy định sẽ có điểm hài lòng thấp hơn so với doanh nghiệp kia.
Tương tự, thủ tục tại các cơ quan quản lý, kiểm tra chuyên ngành.
Các doanh nghiệp phải trả chi phí ngoài quy định có điểm hài lòng với thủ tục kiểm tra chuyên ngành thấp hơn.
Trong số các thủ tục hành chính, mức độ hài lòng của doanh nghiệp chịu ảnh hưởng lớn nhất từ khâu hoàn thuế, thu thuế, khai hải quan, kiểm tra hồ sơ và đặc biệt là giải quyết khiếu nại.
Tập trung cải thiện các khâu này là cách hiệu quả nhất để ngành hải quan hỗ trợ cho doanh nghiệp. Nó tùy vào từng đối tượng. Cũng có doanh nghiệp thì hỗ trợ rất là tốt, cũng có nhiều doanh nghiệp là hỗ trợ chưa được tốt. Đấy, thì đấy là cái thể hiện sự văn hóa. Nhưng mà sau một thời gian thì đương nhiên cải cách 1 đến 2 năm trở lại đây thì đương nhiên cái mức độ hài lòng của doanh nghiệp.
Với hải quan thì sẽ giảm tải rất là nhiều. Đấy, cảm giác cũng không phải nói là rất hài lòng mà gọi là tạm tạm hài lòng thôi. Với thủ tục sau thông quan, các doanh nghiệp càng bị kiểm tra nhiều lần trong năm vừa qua thì càng có mức độ hài lòng thấp hơn.
Cái khó khăn gây bức xúc nhất trong khâu kiểm tra sau thông quan là thái độ của cán bộ không đúng mực trong những lần làm việc.
Doanh nghiệp không được giải trình rõ ràng.
Trước khi có kết luận cuối cùng và nội dung kiểm tra chồng chéo trùng lặp.
Về vấn đề này, đại diện Tổng cục Hải quan cho biết, để nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, giảm tiêu cực khi giao dịch thủ tục hành chính.
Ngành hải quan đang triển khai thí điểm bộ tiêu chí 300 hành vi ứng xử nhằm sát hạch năng lực trình độ công chức tại 7 cục hải quan tỉnh, thành phố.
Ban cải cách hải quan sẽ phân loại công chức, từ đó đào tạo lại, bồi dưỡng cán bộ công chức đáp ứng yêu cầu cao về trình độ tác nghiệp nghiệp vụ hải quan.
Có thể nói đây là lần đầu tiên trong ngành hải quan, trong Bộ Tài chính và có thể nói rằng tất cả cơ quan quản lý nhà nước thì chúng tôi đã tổ chức đánh giá năng lực công chức ở 7 cục hải quan tỉnh thành phố và đã hoàn thành được 4 cục, còn 3 cục nữa chúng tôi cũng đang tiến hành.
Và không chỉ tại địa phương mà tại cơ quan tổng cục thì chúng tôi cũng tổ chức sát hạch.
Trình độ năng lực công chức để phân loại công chức để đào tạo và đào tạo lại những cái cán bộ công chức có thể rằng đáp ứng chưa thực sự cao cái trình độ trong tác nghiệp nghiệp vụ hải quan thì chúng tôi sẽ xử lý là đào tạo và bồi dưỡng thêm.
Một cái giải pháp quan trọng nữa đó là chúng tôi cũng đã đề ra cái bộ gần như là những cái quy tắc ứng xử và đề ra khoảng 300 hành vi mà cán bộ công chức hải quan khi mà mắc vào một trong 300 hành vi này.
Thì sẽ bị xử lý. Chúng tôi cũng tăng cường rất nhiều cái hệ thống giám sát trong nội bộ cơ quan hải quan.
Bên cạnh đó, cộng đồng doanh nghiệp kiến nghị ngành hải quan và các bộ quản lý chuyên ngành cần tiếp tục cải tiến trên nhiều lĩnh vực để đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp.
Khảo sát trong khoảng 3.000 doanh nghiệp cho thấy, 70% doanh nghiệp mong muốn ngành hải quan và các cơ quan nhà nước có liên quan cần tiếp tục đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Doanh nghiệp mong muốn tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết thủ tục hành chính.
48% doanh nghiệp muốn tăng cường quan hệ đối tác doanh nghiệp hải quan.
Mong muốn quá trình thực hiện thủ tục xuất nhập khẩu cần tăng cường công khai minh bạch.
35% doanh nghiệp muốn nâng cao kỷ cương kỷ luật, năng lực giải quyết công việc của công chức hải quan.
Bên cạnh đó, 30% doanh nghiệp cũng mong muốn ngành hải quan cần tiếp tục cải thiện cơ sở vật chất, tạo thuận lợi hơn cho doanh nghiệp trong quá trình thực hiện thủ tục hành chính.
Thì đây là những cái tỷ lệ đánh giá cao, còn lại thì chúng tôi cũng còn rất nhiều những cái tỷ lệ.
Mà đang đánh giá ở mức khá. Thì đây là còn một cái dư địa rất lớn để tiếp tục trong thời gian tới ngành hải quan vẫn phải tiếp tục cải cách các cái chỉ số như vậy.
Phải nói rằng là một cải cách thủ tục hành chính trong xuất nhập khẩu thì hiện nay sẽ có tác động rất là lớn cho nền kinh tế đất nước.
Cho sự thuận lợi trong hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp cũng như là trong sự cạnh tranh của môi trường kinh doanh Việt Nam.
Thì chúng tôi kỳ vọng rằng là trong năm 2019 này thì ngành hải quan nói riêng, Bộ Tài chính nói chung.
Thì sẽ có những đổi mới mạnh mẽ hơn nữa về cải cách thủ tục hành chính.
Đại diện đơn vị khảo sát Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, ông Đậu Anh Tuấn cho biết.
Chi phí lót tay không xảy ra với riêng ngành hải quan, mà đây là câu chuyện liên bộ.
Giải pháp đặt ra là cần phải sớm hoàn thiện cơ chế một cửa.
Cơ quan hải quan phụ trách chỉ chiếm khoảng 28%, còn đến 72% cái thời gian thông quan là thực hiện thủ tục.
Tại các cơ quan quản lý nhà nước có liên quan, rất cụ thể là rất nhiều thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Chính vì vậy chúng tôi muốn nói rằng là cái việc áp dụng cái mô hình một cửa quốc gia.
Một cửa ASEAN rất là quan trọng. Tất cả thủ tục hành chính của tất cả bộ ngành phải về một chỗ.
Và để tránh tình trạng còn trốn một số thủ tục rất là quan trọng còn chưa đưa vào cái cổng thông tin một cửa quốc gia.
Thì điều này cần phải khắc phục triệt để trong thời gian tới.
Từ tháng 11 năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Tài chính chủ trì và chính thức triển khai.
Cổng thông tin một cửa quốc gia.
Tính đến ngày 15 tháng 9 năm 2018, đã có 11 bộ ngành tham gia kết nối.
Thủ tục hành chính được đưa lên cổng thông tin một cửa quốc gia.
Với tổng số hồ sơ hành chính đã được xử lý trên 1,5 triệu bộ hồ sơ của hơn 24.000 doanh nghiệp.
Từ tháng 5 năm 2015, Cổng thông tin một cửa quốc gia đã kết nối kỹ thuật thành công với bốn nước ASEAN.
Là Indonesia, Malaysia, Thái Lan và Singapore.
Cơ chế một cửa ASEAN đã tạo phương thức mới hiệu quả cho các doanh nghiệp.
Trong việc thực hiện thủ tục xuất nhập khẩu.
Doanh nghiệp cho biết họ có thực hiện thủ tục hành chính trên cổng thông tin điện tử quốc gia.
Trong đó nhóm doanh nghiệp nhà nước là nhóm có tỷ lệ thực hiện cao nhất với.
48, 38% doanh nghiệp thuộc khu vực kinh tế tư nhân trong nước.
Và 34% doanh nghiệp FDI từng thực hiện trên hệ thống một cửa quốc gia.
Những doanh nghiệp có nhiều năm thực hiện thủ tục hành chính hải quan.
Thì xu hướng thực hiện thủ tục hành chính trên cổng thông tin điện tử quốc gia nhiều hơn.
Cụ thể có 21% doanh nghiệp dưới một năm kinh nghiệm.
35% doanh nghiệp có kinh nghiệm từ 1 đến 5 năm.
Và 40% doanh nghiệp từ 5 năm trở lên từng thực hiện ứng dụng này.
Doanh nghiệp có quy mô vốn càng tăng thì càng sử dụng nhiều ứng dụng cổng thông tin điện tử quốc gia.
Có 55% doanh nghiệp quy mô vốn trên 300 tỷ đồng tham gia dịch vụ này.
Có thể thấy, việc ứng dụng công nghệ thông tin giải quyết thủ tục hành chính hải quan.
Được doanh nghiệp lựa chọn nhiều hơn.
Không chỉ giải quyết những bất cập trong quá trình giao dịch.
Mà còn mang lại hiệu quả cho cả hai phía doanh nghiệp và cơ quan nhà nước.
Qua điều tra doanh nghiệp.
Thì cái việc ứng dụng công nghệ thông tin của ngành hải quan thì được doanh nghiệp đánh giá cao.
Nó giúp giảm thiểu thời gian.
Nó giúp tăng cường minh bạch.
Nó giúp sự giảm cái sự tiếp xúc giữa doanh nghiệp và công chức cụ thể.
Và nó phần nào đấy nó sẽ hạn chế tình trạng nhũng nhiễu.
Nhưng mà cái việc ứng dụng công nghệ thông tin phải mạnh mẽ và triệt để.
Bởi vì hiện nay đang có tình trạng một số nơi, một số ngành, một số lĩnh vực.
Thì đang ứng dụng công nghệ thông tin một cách nửa vời.
Tức là ứng dụng công nghệ thông tin có thể chỉ nộp được hồ sơ trên mạng thôi.
Nhưng mà rất nhiều khâu khác thì vẫn phải thực hiện trực tiếp.
Và có những doanh nghiệp cho rằng là thậm chí nhiều lúc phải tốn thời gian gấp đôi.
Bởi vì vừa thực hiện theo cách trên mạng, vừa phải thực hiện theo cách truyền thống.
Thì nó làm mất thời gian của doanh nghiệp.
Thì chính vì vậy mà chúng tôi cũng mong rằng là trong năm 2019 này.
Và thời gian tới thì cái việc theo thực hiện yêu cầu của chính phủ.
Thì cần phải áp dụng triệt để cái thủ tục hành chính ở cấp độ 4.
Tức là hoàn toàn trên mạng.
Việc thực hiện thủ tục hành chính trên cổng thông tin một cửa.
Đã tạo nhiều thuận lợi cho doanh nghiệp như.
Doanh nghiệp cho rằng đã giảm thời gian tiếp nhận, xử lý và thủ tục nhanh gọn, đơn giản.
51% giảm thời gian chuẩn bị hồ sơ cho doanh nghiệp.
Dễ hiểu và 42% minh bạch trong thủ tục.
Doanh nghiệp đã giảm được 40% chi phí chuẩn bị hồ sơ.
Giảm nhân lực khi thực hiện và 32% tăng hiệu quả quản lý cho doanh nghiệp.
Trước đây thì đương nhiên là.
Cũng có cái sự khó khăn nhất định.
Nhất là về mặt thời gian.
Thủ tục hành chính giải quyết có thể hồ sơ nó có thể lâu hơn.
Còn so với bây giờ thì đương nhiên toàn bộ cái thủ tục về hành chính.
Đã được rút ngắn đi rất là nhiều.
Vì là qua cái công tác là công nghệ thông tin.
Có nghĩa là doanh nghiệp chỉ cần ngồi một chỗ kê khai có mạng internet.
Truyền thì là cơ quan hải quan đã nhận được và phê duyệt ngay.
Thì cái đấy là một cái cực kỳ đổi mới cho.
Cải cách về thủ tục về mặt hành chính.
Thì chính phủ đã tăng cường cái việc là chúng ta trở thành những chính phủ điện tử.
Nâng cái cấp độ để giải quyết các thủ tục hành chính.
Từ cấp độ 3 đến cấp độ 4.
Để làm sao bớt cái sự trực tiếp giữa các cán bộ công chức cũng như các doanh nghiệp.
Thì hiện nay thì chúng ta đang ở cái lộ trình.
Các cái bước thủ tục hành chính thì với cái mức phí như này.
Với cái thời gian như này, với cái ngày làm như này.
Thì mất bao nhiêu phí.
Thì bản thân các doanh nghiệp khi mà người ta soi chiếu vào đấy.
Khi chúng ta đưa cái công cụ, cái nền hành chính điện tử vào.
Thì sẽ giúp cho cái việc mà những chi phí mà không chính thức.
Nó sẽ bị thuyên giảm trong thời gian tới.
Theo báo cáo môi trường kinh doanh toàn cầu năm 2019 của Ngân hàng Thế giới.
Thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam tụt 6 bậc so với năm 2009.
Đứng thứ năm trong các nước ASEAN.
Điều đó cho thấy thủ tục quản lý xuất nhập khẩu của Việt Nam dù có cải thiện.
Nhưng mức độ thay đổi còn chậm so với nhiều nước khác trong khu vực.
Tình trạng này góp phần làm cho năng lực cạnh tranh của hàng hóa.
Và doanh nghiệp Việt Nam ít được cải thiện hơn năng lực cạnh tranh.
Với hàng hóa và doanh nghiệp nhiều nước khác.
Đó là thách thức lớn cho việc thực hiện mục tiêu chất lượng môi trường kinh doanh.
Của Việt Nam ngang bằng với trung bình các nước ASEAN 4.
Đề ra tại nghị quyết số 19 năm 2018 của Chính phủ.
Để thực hiện mục tiêu này, đòi hỏi môi trường kinh doanh nói chung.
Thủ tục quản lý xuất nhập khẩu nói riêng.
Cần được cải cách mạnh mẽ hơn nữa.
Thay đổi phương thức quản lý đơn giản, rõ ràng, minh bạch trong các quy định của pháp luật.
Hỗ trợ doanh nghiệp nâng cao năng lực cạnh tranh với doanh nghiệp các nước trên thế giới.
Thưa quý vị, không biết đến bao giờ khoản chi phí ngoài quy định, điểm nghẽn.
Khi thực hiện thủ tục hành chính hải quan mới chấm dứt.
Ngành hải quan sẽ cần phải tăng cường kỷ cương liêm chính của công chức hải quan.
Và đồng thời sớm hoàn thiện cơ chế một cửa quốc gia.
Hoàn thiện các quy định pháp luật về quản lý xuất nhập khẩu.
Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại nghị quyết 19.
Sẽ hạn chế vấn nạn mà các doanh nghiệp đang gặp phải.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.